Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam vừa khởi tố bắt tạm giam bị can Đặng Thị Trinh Nữ.
Trú tại thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Từ năm 2019 đến năm 2021, Nữ đã vay mượn tiền của nhiều bị hại với lý do làm đáo hạn ngân hàng.
Góp tiền mua đất bán lại để thu lời, nhưng thực chất là để trả gốc và lãi cho ngân hàng.
Sau đó chiếm đoạt và đến nay không có khả năng trả nợ.
Ngoài ra, để tạo lòng tin cho khách hàng, là nữ có làm đáo hạn ngân hàng cho khách thật.
Nữ đặt một con dấu giả của văn phòng công chứng và lập hai hợp đồng giả mua bán.
Chuyển nhượng quyền sử dụng đất với hai khách hàng.
Thể hiện hai khách hàng này đã chuyển nhượng các thửa đất cho Nữ để đảm bảo cho việc đáo hạn ngân hàng.
Tổng số tiền Đặng Thị Trinh Nữ chiếm đoạt của các bị hại là hơn 50 tỷ đồng.